Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, trong ngày hôm nay 28 tháng 3.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Và các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy.
Trong chung cư Linh Tây ở đường D1 và công ty Home Credit ở phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát có mặt tại chung cư này để kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy.
Trụ sở nằm tại tầng 1, 2 tòa nhà Linh Tây Tower.
Phía trước chung cư có nhiều đơn vị chức năng như cảnh sát khu vực, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ làm nhiệm vụ.
Đến chiều cùng ngày thì việc kiểm tra vẫn đang diễn ra.
Nhiều cảnh sát đã yêu cầu các nhân viên công ty tạm dừng hoạt động để phục vụ việc kiểm tra.
Thu thập thông tin, được biết công ty này đăng ký kinh doanh mua bán nợ và hoạt động tài chính.
Cùng ngày, cơ quan công an còn kiểm tra công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Home Credit.
Tại đường Nguyễn Đăng Giai, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Công ty này có hàng trăm nhân viên làm việc, đang hoạt động trong lĩnh vực tài chính.
Liên quan đến vấn đề này, thời gian qua Bộ Công an và Công an một số tỉnh thành phố lớn.
Đã triệt xóa nhiều trụ sở núp bóng doanh nghĩa công ty luật để hoạt động đòi nợ.
Dưới hình thức khủng bố, lăng mạ, dọa nạt, bôi nhọ danh dự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết mới đây đã tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Minh.
Sinh năm 2004, ngụ quận Tân Phú, tp Hcm và đối tượng Lâm Tấn Thịnh.
Sinh năm 1995, ngụ quận 10, tp hcm để điều tra hành vi chế tạo, tàn trữ.
Vận chuyển, sử dụng mua bán trái phép vũ khí.
Trước đó, tại đường Thuận Giao 09, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an thị xã Tân Uyên.
Đã bắt quả tang đối tượng Minh tàng trữ hai khẩu súng kiểu dáng rulo, nòng súng bằng kim loại màu đen.
Và 52 viên đạn kim loại màu vàng đồng.
Điều tra mở rộng, tổ công tác bắt giữ đối tượng Lâm Tấn Thịnh vì có hành vi giúp Phạm Văn Minh.
Trong việc mua bán súng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng Minh và Thịnh, công an thu giữ thêm hai khẩu súng dài.
Năm khẩu súng ngắn loại rulo ổ xoay, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Qua điều tra được biết, đối tượng Minh đặt mua linh kiện số súng trên qua mạng xã hội.
Rồi về lắp ráp thành súng hoàn chỉnh, sau đó đăng bán trên mạng xã hội.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong chiều 28 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên vụ án xét xử vụ trùm giang hồ.
Quân xa lộ bị chém tử vong từng gây rúng động dư luận.
Trong đó, Võ Thùy Linh bị cáo buộc là chủ mưu và bị tuyên phạt mức án 18 năm tù.
Theo hội đồng xét xử, cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, không oan sai.
Quá trình điều tra và thẩm vấn công khai tại tòa, bị cáo Võ Thùy Linh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Không thừa nhận chỉ đạo đồng bọn sát hại Mai Văn Quân, Quân Xa Lộ.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của các bị cáo là coi thường pháp luật, phạm tội có tính chất côn đồ.
Xâm phạm tính mạng người khác, nguy hiểm cho xã hội nên cần phải xử lý nghiêm nhằm răng đe.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh 18 năm tù, Hồ Thanh Phương, Lý Văn Tư, Vương Vũ Hoàng.
Nguyễn Ngọc Thạch cùng mức án chung thân.
Các bị cáo khác là đồng phạm của Linh bị tuyên phạt từ 2 đến 19 năm tù về cùng tội giết người.
Liên quan đến nhiều đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh người đàn ông xăm trổ.
Có hành vi hành hạ ngược đại bé trai.
Đặc biệt trong đó có đoạn người đàn ông này dụ dỗ xúi giục bé trai sử dụng ma túy.
Thì Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm đã vào cuộc.
Trong clip là hình ảnh bé trai gần 3 tuổi còn mặc tã bị một người đàn ông xăm trổ.
Sử dụng vật dụng hút ma túy, xúi giục bé trai hút.
Ở một đoạn clip khác, thì đối tượng dùng kìm kéo, dây trói để hành hạ, kẹp và dọa cắt bộ phận sinh dục bé.
Các đoạn clip này lan truyền trên mạng xã hội vào khoảng đêm ngày 23, rạng sáng ngày 24 tháng 3 năm 2024.
Và gây phẫn nộ dư luận.
Nếu người cha không đưa clip lên mà không kêu cứu.
Thì cái tình trạng xảy ra là đứa trẻ rất là tội nghiệp.
Thứ nhất là bị tổn thương tâm lý, thứ hai tổn thương sức khỏe rất là nặng nề.
Đây là một cái vụ án rất là nghiêm trọng đối với một đứa trẻ.
Lần đầu tiên chúng tôi tiếp nhận được là đứa trẻ dưới 3 tuổi mà đã cho sử dụng trái phép những cái chất coi như kích thích ma túy, vân vân.
Thì chúng ta thấy rất là nguy hiểm.
Cho thứ nhất là thần kinh của trẻ, cái thứ hai là sức khỏe của trẻ không cho phép trẻ phải sử dụng như vậy.
Tại vì có những trẻ mà nhỏ quá mà sử dụng chất kích thích mà chịu không nổi là gây đến tử vong.
Và đến 10 giờ 30 phút ngày 24 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tiếp nhận giải quyết tin báo của cha ruột bé trai xuất hiện trong các đoạn clip.
Theo đó, người này và vợ có mâu thuẫn nên từ năm 2021, vợ anh đã mang theo hai con.
Một bé gái sinh năm 2018 và bé trai sinh năm 2020 bỏ đi rồi sống chung như vợ chồng với Lê Văn Bậm, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú.
601/36/18K1.
sáu trăm linh một ba mươi sáu mười tám k một đường cát mạc tháng tám phường mười năm quận mười tp hcm
Đến cuối năm 2022, biết tin người vợ sử dụng ma túy, nên anh tới nơi ở của vợ tại số 50/9 Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn đón bé gái về.
Còn bé trai tiếp tục sống với mẹ và người tình.
Sau đó, đến ngày 22 tháng 3 năm 2023, anh phát hiện đoạn clip trên nên trình báo công an và đăng trên mạng xã hội.
Với các hình ảnh trên, luật sư Trần Ngọc Nữ cho rằng đã có dấu hiệu phạm tội.
Cưỡng bức đứa trẻ sử dụng trái phép chất ma túy này là đã vi phạm cái điều 257 của Bộ luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Tức là cưỡng bức một đứa trẻ thì theo cái khoản 3 của điểm C thì chúng ta thấy là đứa trẻ dưới 13 tuổi thì khung hình phạt cao nhất cũng từ 15 đến 20 năm.
Và thêm một cái tội nữa theo điều 255 là chúng ta thấy là sử dụng chất trái phép chất ma túy là điều 255 thì cái khoản 4 và cái điểm D.
Điểm D đó thì chúng ta thấy là đối với người dưới 13 tuổi thì cũng bị khung hình phạt từ 15 tới 20 năm.
Thì qua sự việc này chúng ta thấy là cái người tình của mẹ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật theo cái sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn vấn đề mà thường xuyên để hành hạ một đứa trẻ đó thì chúng ta thấy là cái điều 140 của Bộ luật Hình sự quy định sử dụng những cái phương tiện như là rất là nguy hiểm như vậy.
Thành ra tội hành hạ người khác thì khung hình phạt cao nhất là.
đến chuyện này chúng ta thấy là đối với người dưới mười ba tuổi thì cũng bị khung hình phạt cao nhất là ba năm
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã bắt giữ đối tượng Lê Văn Bậm và người tình.
Thu giữ 0,21 gam methamphetamine cùng dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và một số tang vật khác có liên quan.
Cả hai người này đều dương tính với chất ma túy. Riêng nạn nhân là bé trai âm tính với ma túy và hiện sức khỏe ổn định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng Lê Văn Bậm và mẹ bé trai.
Để củng cố, làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, dụ dỗ, xúi giục người khác sử dụng ma túy.
Đồng thời, làm rõ các hành vi hành hạ, ngược đãi cháu bé để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một bánh heroin và 8 kg ketamin là vật chứng vừa được công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và các lực lượng chức năng thu giữ khi phá chuyên án bắt đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 3 tại phòng 303 của một nhà nghỉ thuộc tổ 10.
Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, các lực lượng phối hợp đã bắt quả tang và A Dế.
Chú huyện Điện Biên vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ tại chỗ là một ba lô.
Bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin. Dế khai nhận số ma túy trên được mua.
Của một người Lào tại khu vực biên giới đang trên đường vận chuyển mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Liên quan đến vụ bắt hai đối tượng cùng vật chứng là gần 12.000 viên ma túy.
Lực lượng biên phòng Quảng Trị vừa chuyển giao đối tượng và tang vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều ngày 12 tháng 3 tại khóm Tây 9, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Các lực lượng bắt quả tang Nguyễn Hữu Sông cùng tang vật là 193 viên ma túy.
Cùng ngày, các lực lượng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thị Nhung cùng với 11.800 viên ma túy tổng hợp.
Toàn bộ số ma túy trên được đối tượng cất giấu trong hai túi gạo nếp.
Sông và Nhung khai nhận đã liên kết với nhau để vận chuyển ma túy từ thị trấn Lao Bảo.
Ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Hai năm tù giam là bản án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Trí về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày bảy tháng 12 năm 2021, Trí rủ hai người bạn đến nhà uống rượu.
Xảy ra cãi nhau, một người bỏ về trước.
Rượu vào lời ra, Trí đã dùng xà beng đánh gãy ngón tay và lấy dao chém vào đầu người còn lại.
Khiến nạn nhân bị thương tích nặng với tỷ lệ 44.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng hành vi của bị cáo Trí đã dùng hung khí nguy hiểm.
Chém liên tiếp vào vùng đầu nạn nhân.
Nạn nhân không chết là do được cấp cứu kịp thời nên đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Do vậy, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Trí 12 năm tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị, trước tình hình buôn lậu và gian lận thương mại mặt hàng xăng dầu còn diễn biến phức tạp.
Trong đó có hiện tượng nhiều đối tượng lợi dụng việc nguồn cung xăng dầu bị đứt gãy.
Cục bộ tại một số thời điểm trên địa bàn các tỉnh thành phố để kinh doanh xăng dầu giả kém chất lượng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường vừa ký công văn về việc kiểm tra, xử lý vi phạm chất lượng trong kinh doanh xăng dầu.
Cụ thể, nhằm giữ ổn định thị trường, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Các doanh nghiệp kinh doanh chân chính, Tổng cục Quản lý thị trường đề nghị Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Về việc tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra, các cục quản lý thị trường các tỉnh địa phương cần tăng cường quản lý địa bàn.
Chủ động kiểm tra đột xuất khi phát hiện dấu hiệu hoặc vi phạm hành chính trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh xăng dầu.
Đáng chú ý, công văn yêu cầu và chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố.
Ban hành kế hoạch kiểm tra chuyên đề về chất lượng xăng dầu.
Theo đó, phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn, ví dụ như công an, sở khoa học công nghệ.
Thực hiện kiểm tra, lấy mẫu xăng dầu để thử nghiệm, giám định về chất lượng.
Thưa quý vị, tổng số 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang có một số tồn tại.
Và vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh.
Của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn của tỉnh.
Kết quả bước đầu cho thấy, quá trình hoạt động, 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang.
Có một số tồn tại, vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố, không thực.
Đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự, chưa vào đầy đủ thông tin khách hàng trong sổ quản lý.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra địa điểm kinh doanh của công ty TL có địa chỉ tại phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều sai phạm tại cơ sở này.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành đã phát hiện hơn 1,8 tấn các sản phẩm động vật đông lạnh.
Gồm cá bạc má cắt đầu, cá nục cắt đầu.
Cá sapa, cá cơm, cá ngừ, cá hố, thịt ếch, mực ống, cá đồng, cánh gà tươi, đùi gà đông lạnh không có hồ sơ.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó thì hơn 410 kg đùi gà có dấu hiệu biến đổi màu sắc, có mùi hôi.
Trước những vi phạm trên thì đoàn đã lập biên bản niêm phong tạm giữ toàn bộ số thực phẩm trên.
Giao công ty chịu trách nhiệm bảo quản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giá lợn hơi trên cả nước vẫn giảm.
Từng ngày, nhưng giá thịt lợn tại các siêu thị và các chợ dân sinh vẫn ở mức cao.
Tại sao lại có thực trạng này để dẫn đến điểm cuối cùng thua thiệt vẫn là người chăn nuôi và người tiêu dùng?
Phản ánh của phóng viên thời sự về vấn đề này.
Với giá lợn hơi thấp như hiện nay, chỉ giao động từ 46 đến 48 nghìn đồng một kg.
Bà Bình cũng như nhiều người tiêu dùng khác nghĩ giá thịt bán tại các chợ và siêu thị sẽ giảm sâu.
Nhu cầu sử dụng thịt sẽ tăng lên, nhưng thực tế lại khác.
Giá lợn hơi thì thôi.
Tôi nghe thấy là giảm, nhưng mà giá thịt thì tôi mua thì nó chưa được hạ.
Đây đi mua như này cứ tính là mua ăn cả tuần đấy thì mỗi lần ăn thì bớt đi một tí.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các chợ truyền thống, các siêu thị, hiện lượng tiêu thụ thịt lợn giảm rõ rệt.
Trước đây, chỉ khoảng 10 giờ sáng là các quầy thịt đã gần như bán hết.
Nhưng hôm nay, cho đến 11 giờ trưa, lượng thịt tại các quầy vẫn còn khá nhiều, số người mua thịt lợn rất ít.
Dâu bọn tôi mua là nó.
Chưa giảm là nó qua nhiều khâu trung gian cho nên giá là nó ổn định thôi.
Từ tháng 2 cho đến bây giờ là nó không xuống.
Chung là giá thị trường bây giờ là vẫn nguyên nhưng bọn em mua là họ tăng đấy chứ không phải là giảm.
Từ thực trạng chăn nuôi và tiêu thụ thịt lợn hiện nay.
Các chuyên gia khẳng định khâu chế biến và tiêu thụ thịt lợn chưa tổ chức được hệ thống.
Nên giữa giá lợn hơi đến thịt lợn thành phẩm vẫn chênh lệch rất cao.
Hơn thế, các khâu trung gian ăn lãi.
Quá nhiều trong suốt quá trình này.
Qua mỗi khâu trung gian, 1 kg thịt lợn từ chuồng nuôi đến chợ đã tăng giá từ vài chục đến vài trăm phần trăm.
Khi mà giá lợn tăng lên quá cao thì anh phải kiểm soát được cái thị trường.
Bằng vai trò của nhà nước để điều tiết vùng miền và bình ổn trong cái giá cả.
Để mà làm sao nó có lợi cho người tiêu dùng và nó không đẩy cái chỉ số tiêu dùng của đất nước lên.
Như vậy là tôi cho rằng là cái việc là đưa thịt lợn vào mặt.
Bình ổn giá thì nó làm có kiểm soát thì đấy là cái điều kiện tốt.
Trong bối cảnh mức tiêu thụ thịt thấp như hiện nay, khi nhu cầu tiêu dùng thịt lợn của người dân đang giảm xuống.
Còn 23,5 kg một năm và còn có thể giảm tiếp để chuyển sang các loại thực phẩm khác như hải sản, gia cầm và thịt bò.
Các chuyên gia cũng cho rằng bình ổn giá cả về dài hạn, người nuôi cần cơ cấu lại đàn lợn của mình để từ đó cân đối cung cầu.